Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang 6 đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, vào lúc 10 giờ ngày 6 tháng 5, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt quả tang 6 đối tượng mang quốc tịch Lào, gồm 3 nam, 3 nữ.
Đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào vào Việt Nam trên xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Quá trình đấu tranh, lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và vũ khí trang bị.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp với lực lượng chức năng khởi tố vụ án.
Mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát 113 Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bàn giao.
Đối tượng Trần Quang Vinh, 49 tuổi, trú tại phường Sương Huân, thành phố Nha Trang.
Cho công an phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang để điều tra làm rõ về hành vi phạm tội của đối tượng.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 5, tổ công tác trong quá trình tuần tra đã phát hiện.
Hai người đàn ông có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên người của đối tượng Trần Quang Vinh có một bịch ni lông.
Có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, hai ống xi lanh, một con dao và 6 điện thoại các loại.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu thêm một đoạn ống nhựa màu xanh có chứa chất tinh thể màu trắng.
Mà đối tượng Vinh ném dưới đất nghi là ma túy.
Sau khi nắm rõ thông tin, cảnh sát 113 đã tiến hành mời hai người đàn ông này.
Cùng với tăng vật về công an phường Phương Sơn để tiếp tục làm rõ.
Còn vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Việt Phong, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Cựu nhân viên kinh doanh công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh về tội tham ô tài sản.
Với mức án là 18 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023, trong quá trình bán hàng.
Và thu hồi công nợ cho công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại tp Hcm.
Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 đại lý phân bón tại các tỉnh Hậu Giang.
Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ với tổng số tiền 1,4 tỷ đồng, nhưng bị cáo đã không.
Nộp về cho công ty mà chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Việt Phong 18 năm tù giam.
Về tội tham ô tài sản và có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt.
Của công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy kho chứa hàng hóa.
Trên đường Trịnh Thị Dối ở xã Đông Thạnh khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó vào rạng sáng cùng ngày.
Người dân sống trên đường Trịnh Thị Dối đã phát hiện lửa bùng phát bên trong kho chứa hàng.
Rộng hàng trăm mét vuông.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Hóc Môn đã điều phương tiện cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Dập tắt ngọn lửa.
Vụ cháy đã khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi hư hỏng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết liên quan tới vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì xảy ra tại thành phố Long Khánh.
Khiến 568 người phải nhập viện khám và điều trị.
Ubnd tp Long Khánh đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra để xác minh làm rõ.
Quá trình kiểm tra và làm việc, ghi nhận tiệm bánh mì trên phục vụ khoảng 1.000 chiếc một ngày.
Không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ trên và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
An toàn thực phẩm.
Tại đây có 4 người làm việc trực tiếp nhưng không có giấy xác nhận.
Tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm và cũng không có giấy khám sức khỏe.
Trong khi đó, tại Đồng Nai tiến hành mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Minh Lợi.
Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S về hành vi nhận hối lộ.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Cơ quan công an xác định ông Trần Công Lợi có liên quan đến sai phạm.
Trong công tác nghiệm thu cải tạo xe tại trung tâm đăng kiểm 6001S.
Ngay sau khi công bố các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc của bị can Lợi.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam với Dương Việt Hồng.
Giám đốc Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên thuộc Trung tâm đăng kiểm cơ giới 6001S.
Nguyễn Hải Sơn, Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới.
Chi nhánh Long Khánh 6002S và Lê Văn Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên cơ khí ô tô Thuận Khánh về hành vi nhận hối lộ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố chứng cứ, cá thể hóa hành vi sai phạm của các cá nhân có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã xác định được nguyên nhân vụ sạt lở khiến 7 người thương vong.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Kỳ Liên cho biết, nguyên nhân ban đầu của vụ sạt lở.
Khiến cho 3 công nhân tử vong, 4 người nhập viện tại vụ sạt lở là.
Do công nhân dựng lán tạm để nghỉ trưa sát với con suối.
Mưa lớn, gió to tạo thành lũ quét cuốn đất đá xuống vùi lấp lán trại của công nhân.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 6 tháng 5, mưa lớn khiến cho khu vực thi công dự án.
Đường điện 500 kV đoạn đi qua phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, móng cột số 28 bị sạt lở nghiêm trọng.
Mưa lớn lũ quét đã làm lán chạy tạm của nhóm công nhân thuộc nhà thầu.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp điện 4 là công ty Hồng Hoan.
Đang trú mưa ở khu vực khe suối ở gần công trình đang thi công cách khoảng 100 mét bị vùi lấp.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, địa phương đã huy động hơn 100 người gồm lực lượng công an, quân sự.
Dân quân địa phương, lực lượng thi công lân cận tiếp cận hiện trường tìm kiếm người tử vong.
Và kịp thời đưa nạn nhân bị thương đi cấp cứu.
Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi thông báo tìm nạn nhân trong vụ cướp tài sản.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy bằng thủ đoạn bỏ thuốc mê vào nước do đối tượng.
Huỳnh Thị Ngọc Trâm thực hiện.
Trước đó, khoảng 12 giờ ngày 23 tháng 4 năm 2024, Huỳnh Ngọc Trâm, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre, nơi ở hiện nay phường 15, quận Tân Bình.
Đến khu phát thuốc của bệnh viện Chợ Rẫy tiếp cận, nói chuyện làm quen với một người phụ nữ.
Chưa rõ thông tin đang ngồi trên ghế đá, bên cạnh có một ly nước lọc.
Một lúc sau, lợi dụng người phụ nữ đi xin cơm, đối tượng lén bỏ hai viên thuốc an thần.
Vào ly nước của nạn nhân. Khi người phụ nữ trở lại thì một nam thanh niên.
Xưng là em trai của nạn nhân đến và nói rằng bệnh viện cho phép lên thăm người thân.
Nên nạn nhân không uống ly nước, cả hai gom đồ đạc và bỏ ly nước vào thùng rác.
Dẫn đến đối tượng không thực hiện được hành vi chiếm đoạt tài sản của mình.
Vậy ai là nạn nhân của vụ việc trên hoặc có thông tin liên quan đến nạn nhân?
vui lòng báo ngay về trực ban công an quận năm số điện thoại hai mươi tám ba nghìn tám trăm năm mươi năm tám trăm bảy mươi tám
Để cung cấp thông tin và hỗ trợ.
Cũng với thủ đoạn tiếp cận những người phụ nữ ngồi một mình tại khu vực trong bệnh viện.
Sau đó trò chuyện để tạo lòng tin, rồi đưa nạn nhân uống một ly nước có pha thuốc an thần.
Sau khi nạn nhân mê man, tê liệt ý chí thì cướp tài sản và tẩu thoát.
Huỳnh Ngọc Trâm đã thực hiện 3 vụ cướp tài sản, trong đó có một người phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1997, ngụ tại huyện Củ Chi, về tội giết người và cướp tài sản.
Theo kết luận điều tra, Tâm thất nghiệp và nợ nần nên chọn những người bán cà phê quốc lộ 22.
Huyện Hóc Môn, tp hcm để cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1, Tâm mang cây rựa rồi chạy xe đến tiệm ở xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh bán được 600 đồng.
Sau đó Tâm đón xe ôm công nghệ đến xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Thấy quán cà phê ở tổ 9 ấp 1 xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Của một người phụ nữ sinh năm 1993 ngụ tỉnh Tiền Giang đang ngồi trước cửa.
Thấy bên trong quán có xe máy hiệu SH nên Tâm nảy sinh ý định cướp.
Tâm vào trong quán vợ hỏi đi vệ sinh, sau đó cầm rượu chém nhiều nhát.
Làm người phụ nữ gục tại chỗ.
Tâm lo sợ chị này hô hoáng nên tiếp tục chém cho tới khi chị này không còn cử động.
Tâm lục lấy 2 triệu đồng lấy xe của người này ra khỏi hiện trường.
Về tỉnh ra Long An lẫn trốn và bị bắt vào ngày 9 tháng 1.
Kết luận điều tra thể hiện hành vi của Tâm là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Đã trực tiếp xâm phạm tính mạng, quyền sở hữu hợp pháp của công dân.
Xâm phạm đến tình hình an ninh trực tự an toàn xã hội.
Vì vậy cần phải xử lý thật nghiêm khắc trước pháp luật.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh tống đạt cáo trạng truy tố.
Bị can liên quan đến vụ án sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Một trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp Hcm và ba trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre và Sóc Trăng.
Theo cáo trạng, trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các bị can Trần Kỳ Hình và Đặng Việt Hà là những người đứng đầu chịu trách nhiệm lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Bị can Nguyễn Vũ Hải là Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Phụ trách hoạt động của phòng tàu sông.
Tuy nhiên thì các bị can này đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Đưa ra chủ trương làm trái quy định của pháp luật, nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn.
Để xảy ra sai phạm tiêu cực có hệ thống.
Trong thời gian dài tại các phòng thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các trung tâm đăng kiểm, tri cục đăng kiểm trên cả nước.
Trong đó bị can Trần Kỳ Hình nhận hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Với tổng số tiền hơn bảy.
Một tỷ đồng. Bị can Đặng Việt Hà phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi nhận hối lộ với tổng số tiền hơn 40,2 tỷ đồng.
Trong đó cá nhân bị can Đặng Việt Hà hưởng lợi hơn 8,5 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh vừa phát hiện một đường dây vận chuyển.
Tàng trữ thuốc lá lậu, vật chứng thu được là 14.500 gói thuốc lá.
Vào chiều ngày 6 tháng 5 năm 2024, lực lượng chức năng tiến hành.
Khám xét tại nhà của ông Phùng Văn Nào, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Và phát hiện tại nhà bếp của ông có chứa 15 thùng giấy cắt tông.
Bên trong có 7.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiếp tục thực hiện lệnh khám xét nhà của ông Huỳnh Văn Em gần nhà ông Nào.
Đã phát hiện trong nhà của ông em có chứa 14 thùng giấy cắt tông.
Bên trong có 7 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ông Huỳnh Văn Em cho biết căn nhà này đã được bỏ hoang trong mấy năm nay.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ.
Toàn bộ số thuốc lá lậu và hoàn thiện các thủ tục.
Bàn giao cho lực lượng công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.